Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, như vậy hôm nay Hà Nội là địa phương cuối cùng trên cả nước cho phép trẻ mầm non đi học trực tiếp. Dự kiến có gần 600.000 trẻ mầm non trở lại trường sau một thời gian dài nghỉ dịch. Vâng, tuy nhiên việc các cấp học được quay trở lại học trực tiếp cũng đang khiến cho tình trạng tắc đường, nhất là việc ùn ứ.
Tại các cổng trường học gia tăng. Câu chuyện này sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị và các bạn trong tiểu mục Câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Và trước hết thì xin mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Đối tượng Phạm Thị Hà, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng.
Hung thủ gây ra cái chết của chủ cửa hàng quần áo thời trang ở thị trấn Nhã Nam.
Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang vào ngày 11 tháng 4 đã bị bắt giữ sau 12 giờ gây án.
Bước đầu đấu tranh, Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ và nung nấu ý định giết người.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và uống thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành.
Xảy ra mâu thuẫn, dùng dao đâm chết người anh họ của mình vào ngày 24 tháng 6 năm 2021.
Bị cáo Lê Hữu Đức, chú tỉnh Đồng Nai đã bị tuyên phạt 14 năm tù về tội giết người.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử vào ngày hôm qua, ngày.
Hôm qua, một biệt thự tại khu đô thị Cẩm Bình, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bên trong nhà có hai người, một người giúp việc ở tầng 1 đã kịp thoát ra ngoài.
Còn người phụ nữ chủ căn nhà sinh năm 1976 bị mắc kẹt ở tầng trên, được giải cứu nhưng đã tử vong ở bệnh viện.
Đến khoảng 11 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, không để lây lan ra các khu vực lân cận.
Vàng Lao Lừ và Vàng Lao Nhìa.
Cùng chú huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, bị bắt giữ về hành vi bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại chỗ 5 bánh heroin có trọng lượng gần 1,5 kg, 5.411 viên ma túy tổng hợp, hơn 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các cục nghiệp vụ Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bắt quả tang gần 200 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại 26 phòng trong một khách sạn ở phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 52 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Qua test nhanh, xác định 186 đối tượng dương tính với ma túy.

Nguyện, bạn cũng có thể cho con ở nhà hoặc sang năm học mới thì cho đi học.
Đây không phải là ngày giải phóng phụ huynh mà thực sự là ngày giải phóng các con.
Các con không phải loay hoay ở nhà với người lớn, kể cả đó là ông bà hay người giúp việc.
Với TV, các thiết bị điện tử.
Các con sẽ lại được bình thường mới như người lớn đã bình thường mới từ lâu rồi.
Các con sẽ được vui chơi thỏa thích và đón nhận những năng lượng tích cực từ những người bạn bé cùng tuổi.
Được các cô có chuyên môn chăm sóc, dạy dỗ để hoàn thiện các kỹ năng của lứa tuổi.
Trẻ mầm non đến trường dù vẫn có những băn khoăn, lo lắng.
Thế nhưng nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây là việc cần thiết và cấp thiết vào thời điểm này.
Bạn đồng thuận với quan điểm này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trái ngược với khung cảnh thưa vắng trước cổng trường học khi mà dịch bệnh.
Thì giờ đây vào các khung giờ.
Cao điểm đưa đón học sinh, chúng ta lại có thể dễ dàng bắt gặp cảnh phụ huynh học sinh.
Dừng đỗ ô tô, xe máy lộn xộn dưới lòng đường, trên vỉa hè để đưa đón con gây ra ủn tắc giao thông xung quanh khu vực cổng trường.
Và vẫn câu chuyện cũ, ùn tắc tại các cổng trường lại trở nên nghiêm trọng.
Vâng, giải quyết hiện tượng ùn tắc ở cổng trường học vẫn đang là vấn đề nan giải của các nhà trường và các cơ quan chức năng.
Dù đã triển khai nhiều giải pháp, thế nhưng tình trạng ùn tắc ở cổng trường vẫn chưa được cải thiện nhiều.
Và trong khi chờ các giải pháp lâu dài, đòi hỏi các bậc phụ huynh, các em học sinh nâng cao ý thức chấp hành các quy định.
Thì các quy định về đảm bảo an toàn giao thông mới có thể phát huy hiệu quả.
Đây là bộ mặt giao thông tại các cổng trường học vào giờ tan học.
Hỗn loạn, chen chúc.
Và đây là một trong những thủ phạm khiến tuyến đường trở nên ùn tắc nghiêm trọng.
Nhưng người đàn ông này không chịu nổi cảnh tắc đường, đã bất đắc dĩ trở thành người điều tiết giao thông như thế này.
Bị đến giờ tan học là tới xe, nhất là ô tô 4 chỗ, 7 chỗ đỗ cả hai bên lòng đường. Đây là về cái bảo đảm về an ninh trật tự về giao thông thì là không bảo đảm được. Và tình hình học sinh các cháu tan trường ra thì là rất nguy hiểm về tai nạn. Tôi cũng mong muốn làm sao đề nghị cơ quan chức năng làm sao là xem là sớm, là nhất là cái giờ cao điểm tan học của các cháu thì không nên có cái biển báo như thế nào để cho bảo đảm về an toàn giao thông.
Chứ xe cộ này thì là về học sinh tan ra với phụ huynh đón cũng không yên tâm, không bảo đảm về tính mạng cho các cháu.
Hàng quán thì lấn chiếm lòng đường vỉa hè và được tiếp sức bởi đội ngũ shipper, khiến ùn tắc càng trở nên nghiêm trọng.
Phụ huynh đón học sinh thì người có ý thức, người không.
Cứ tiện đâu là đỗ.
Miễn là đón được con mình.
Theo các chuyên gia giao thông, tình trạng chọn trường chọn lớp, học trái tuyến cũng là nguyên nhân khiến gia tăng ùn tắc tại cổng trường.
Do việc di chuyển từ nhà đến trường xa trong điều kiện giao thông hỗn hợp thiếu an toàn.
Nên nhiều người không cho con tự đi học mà chọn cách đưa đón bằng phương tiện cá nhân.
Quãng đường di chuyển của bố mẹ đưa cháu đi có thể là sẽ bị xa hơn.
Bởi vì người ta bỏ qua những cái trường ở gần gần nhà và người ta đưa cháu đến cái trường xa hơn.
Mà người ta cảm thấy rằng là ở đấy có thể.
Yên tâm hơn và có thể cái điều kiện dạy dỗ các cháu tốt hơn thì người ta đưa đi.
Thế thì cái mấu chốt của vấn đề, tôi nghĩ rằng là chúng ta nên học tập các cái nước phát triển.
Các nước phát triển thì tại sao người ta lại không có cái chuyện mà đưa chéo như thế?
Mà các cháu toàn đến các cái lớp, các cái trường ở sát gần nhà để học thôi.
Thậm chí các cháu đi bộ đến các trường.
Bởi vì mật độ các cái trường học cấp 1, cấp 2 là dày đặc.
Và như vậy thì.
Cái trường cấp 1, cấp 2 không nhất thiết phải to.
Và như vậy thì chỉ cần.
Cái khu dân cư thì người ta có thể mở trường cấp 1 bình thường.
Để làm sao đáp ứng được các cháu đi lại nó gần nhất.
Theo các chuyên gia giao thông, để giảm tải un tắc tại các cổng trường học.
Thì mỗi nhà trường cần hoàn thiện hệ thống xe buýt học đường.
Với mức chi phí phù hợp để học sinh tự đến trường mà không cần sự đưa đón của bố mẹ.
Song trước mắt là bố trí lịch tan học và đưa đón học sinh một cách khoa học.
Tránh tình trạng học sinh ùa ra cùng một lúc.
Một cái con phố.
Mà có những cái vỉa hè ở gần cổng trường.
Thì chúng ta có thể quy định là cháu học lớp 5A.
Thì sẽ tan học, sẽ đến số nhà coi như 75 của phố gì đấy.
Chúng ta phải cụ thể hóa như thế.
Và bố mẹ các cháu đến đấy.
Còn khi đó là các cháu lớp 5B.
Khi đến số nhà 100.
Tôi nói ví dụ như thế.
Để chúng ta phải phân các cháu, các lớp.
Ra những cái không gian khác nhau.
Nhưng mà phải có cố định cụ thể.
Để cho bố mẹ các cháu đến đấy.
Còn bây giờ nếu không thì tất cả đều tập trung hết vào sân trường.
Và như gây rối loạn.
Ai cũng tìm con, con tìm bố mẹ, bố mẹ tìm con.
Rối loạn ở trong đó.
Rõ ràng, giải quyết ủn tắc tại cổng trường học.
Vẫn luôn là bài toán nan giải.
Trong khi chờ đợi các giải pháp lâu dài.
Thì quan trọng vẫn là sự hợp tác của phụ huynh và học sinh.
Trong việc nâng cao nhận thức chấp hành các quy định đảm bảo an toàn giao thông.
Chứ đừng như thế này.
Tai nạn giao thông sẽ luôn thường trực.

Trong Công an Nhân dân năm 2022. Theo.
để nâng cao hơn nữa chất lượng đầu vào của các học viện trường đại học công an nhân dân
Chỉ tiêu tuyển sinh.

Nhiên, việc tuyển sinh năm nay có một vài điểm mới.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng đầu vào của các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân.
vậy thì thiếu tướng có thể chia sẻ cụ thể hơn về những điểm mới
về điều kiện tiêu chuẩn trong việc tuyển sinh cũng như là sơ tuyển không ạ
Điều kiện tiêu chuẩn dự tuyển của thí sinh vào các học viện trường Đại học Công an Nhân dân năm 2022.
Thì có một số những cái điểm mới, đó là học lực đối với các thí sinh dự tuyển ấy.
Trong 3 năm học trung học phổ thông là phải đạt học lực khá.
Và cái tổ hợp xét tuyển ấy là phải đạt 7 điểm.
Riêng đối với chiến sĩ nghĩa vụ và người dân tộc thiểu số thì là 6,5.
Độ tuổi đối với người dự tuyển là không được quá 22 tuổi.
Và đối với người dân tộc thiểu số là không quá 25 tuổi.
Về chiều cao thì đối với nam giới là 1m64 và đối với nữ giới là 1m58.
Thí sinh là người dân tộc thiểu số.
Chiều cao tối thiểu phải đạt là 1m62 đối với nam và thí sinh đối với nữ là 1m.
Ngoài ra thí sinh phải có cái thân hình cân đối, có cái chỉ số BMI đạt 18,5 đến 30.
Còn nếu mà mắt bị tật khúc xạ thì không quá 3 diop.
Kiểm tra cái thị lực thì phải đạt là 10/10, tổng thị lực hai mắt phải đạt 19/10.
Ngoài cái việc là kiểm tra cái điều kiện về sơ yếu lý lịch, học bạ, sức khỏe.
Như các năm trước đây thì năm nay.
Thí sinh còn phải kiểm tra về khả năng vận động như chạy 100 m, chạy 1.500 m.
Bật xa tại chỗ, co tay xà đơn đối với nam, chạy 100 m, chạy 800 m, bật xa tại chỗ đối với nữ.
Và mỗi thí sinh được lựa chọn hai hoạt động trên để kiểm tra.
Vâng, vậy thưa Thiếu tướng, các em có thể đến đâu để đăng ký dự tuyển vào các trường trong Công an Nhân dân?
Hiện nay công an các đơn vị địa phương đang triển khai các hoạt động để làm thủ tục sơ tuyển.
Thì các em thí sinh có thể đến công an cấp huyện để đăng ký dự tuyển.
Và khi đi đến thì mang theo một số giấy tờ như là học bạ, giấy khai sinh, chứng minh thư hoặc là thẻ căn cước công dân, hộ khẩu.
Và đối với chiến sĩ nghĩa vụ đã hoàn thành nghĩa vụ công an nhân dân thì mang theo quyết định xuất ngũ.
Vậy thì phương án xét tuyển vào các học viện trường Đại học Công an Nhân dân năm 2022 cụ thể như thế nào và có gì khác so với lại năm 2021 ạ? Năm 2022, Bộ Công an tổ chức.

Thứ nhất là xét tuyển thẳng thì ưu tiên xét tuyển thẳng theo cái quy chế hiện hành của Bộ Giáo dục Đào tạo và cái quy định của Bộ Công an.
Đối với những thí sinh đã đạt giải trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia, kỳ thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia.
Hoặc là đã tham gia đội tuyển thi Olympic quốc tế hoặc trong đội tuyển quốc gia dự thi khoa học kỹ thuật quốc tế.
phương thức thứ hai là
Phương thức thứ hai là xét tuyển thẳng đối với các em có cái chứng chỉ ngoại ngữ như là IELTS đạt từ 7,5 trở lên hay TOEFL IBT đạt 110 trở lên hoặc là tiếng Trung Quốc HSK cấp 5 trở lên.
Và ngoài ra thì các em còn phải có 3 năm học sinh giỏi trong cái học trung học phổ thông.
Đối với phương thức thứ ba ấy, đây là một điểm mới của công tác tuyển sinh năm nay.
Thì chúng tôi kết hợp kể cả cái kết quả thi tốt nghiệp phổ thông trung học của các em.
Và kèm.
Thêm một cái bài thi đánh giá của Bộ Công an. Vậy Thiếu tướng có thể cho biết rõ hơn về bài thi đánh giá của Bộ Công an không ạ?
Việc tổ chức một cái bài thi đánh giá tuyển sinh vào Học viện Trường Đại học Công an Nhân dân ấy.
Là thực hiện đúng cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Và thực hiện theo đúng cái quy định của luật giáo dục cũng như là luật giáo dục đại học.
Thì năm nay Bộ Công an tổ chức cái bài thi đánh giá tuyển sinh vào các học viện trường Đại học Công an Nhân dân.
Nhằm mục tiêu là lựa chọn.
Cái đối tượng nguồn tuyển là những thí sinh có đầy đủ những kiến thức để vào học tập.
Sau này trở thành những chiến sĩ công an nhân dân đáp ứng cái yêu cầu nhiệm vụ công tác công an nhân dân.
Bài thi đánh giá tuyển sinh đại học chính quy Công an Nhân dân năm 2022 của Bộ Công an.
Có kết cấu gồm có hai phần, phần trắc nghiệm và phần tự luận.
Thí sinh sẽ làm bài trong thời gian 180 phút, phần trắc nghiệm là 90 phút và phần tự luận là 90 phút.
Và cái kỳ thi này sẽ được tổ chức ngay sau khi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông khoảng 10 ngày, cái thời gian cụ thể thì chúng tôi sẽ có những thông báo sau.
Thí sinh được lựa chọn một trong bốn mã đề thi theo nguyện vọng của thí sinh khi đăng ký sơ tuyển.
Như là cái mã CA1 ấy, là phần trắc nghiệm thí sinh phải làm bài với kiến thức tổng hợp.
Gồm có cái lĩnh vực khoa học tự nhiên, khoa học xã hội, ngôn ngữ Anh, phần tự luận là toán. Mã CA2 phần trắc nghiệm thì gồm có lĩnh vực khoa học tự nhiên, lĩnh vực khoa học xã hội, ngôn ngữ Anh và phần tự luận là ngữ văn.
Mã CA3, phần trắc nghiệm gồm có lĩnh vực khoa học tự nhiên, lĩnh vực khoa học xã hội, ngôn ngữ Trung Quốc và phần tự luận là toán. Và mã CA4, phần trắc nghiệm gồm lĩnh vực khoa học tự nhiên, lĩnh vực khoa học xã hội, ngôn ngữ Trung Quốc và phần tự luận là ngữ văn.
Điểm của bài thi tổng điểm là 100 điểm và phần trắc nghiệm tối đa là 60 điểm và phần tự luận tối đa là 40 điểm. Hình thức thi, thí sinh làm phần trắc nghiệm trên phiếu trả lời trắc nghiệm và làm phần tự luận trên giấy thi theo mẫu của Bộ Công an. Vậy Thiếu tướng có thể cho biết cụ thể hơn về dạng thức của đề thi đánh giá của Bộ Công an không ạ? Đề thi sẽ gồm
Có một số kiến thức cụ thể sau. Phần thi trắc nghiệm ấy thì sẽ đánh giá kiến thức của thí sinh trên cả ba lĩnh vực sau. Lĩnh vực thứ nhất ấy là lĩnh vực khoa học tự nhiên thì gồm có 25 câu, tương ứng với mỗi câu một điểm và là tổng là 25 điểm. Kiến thức cốt lõi gồm có vật.
điểm của bài thi tổng điểm là một trăm linh điểm và phần trắc nghiệm tối đa là sáu mươi

Sử, địa lý, văn hóa, kinh tế xã hội, trong đó thì 80% kiến thức lớp 12 và 20% là kiến.
Thức lớp 10 và lớp 11. Thứ ba là ngôn ngữ, thí sinh được lựa chọn một trong hai ngôn ngữ tiếng Anh hoặc tiếng Trung Quốc.
Theo nguyện vọng mà khi thí sinh đăng ký sơ tuyển.
Và gồm có 20 câu và tương ứng với mỗi câu là 0,5 điểm và tổng là 10 điểm.
Ở phần tự luận, thí sinh được lựa chọn một trong hai lĩnh vực.
Toán học hoặc là ngữ văn theo nguyện vọng của thí sinh khi đăng ký sơ tuyển.
Đối với môn toán học thì sẽ có từ 3 đến 5 câu tương ứng với 40 điểm.
Trong đó cũng 80% kiến thức là ở lớp 12 và 20% kiến thức là ở lớp 10 và lớp 11.
Môn ngữ văn gồm có 2 câu tương ứng với 40 điểm.
Đều thuộc cái kiến thức lớp 12.
Câu 1 đọc hiểu là 10 điểm và câu 2 làm văn là 30 điểm.
Trên cơ sở cái dạng thức này thì trong tháng 4 năm.

Để thi tham khảo.
Để thí sinh biết tập dượt, ôn luyện tốt.

Vậy thưa Thiếu tướng, với việc ban hành dạng thức thi như vậy thì có ảnh hưởng tới việc ôn thi của các thí sinh không ạ? Ban hành.
Dạng thức đề thi như vậy cũng không ảnh hưởng gì đến việc ôn tập của các em.
Bởi 80% cái kiến thức là nằm trong cái chương trình lớp 12.
Và 20% là nằm trong chương trình lớp 10, lớp 11 của các em.
Và cái điểm xét tuyển thì chúng tôi cơ cấu là 60.
Là ở cái bài thi đánh giá tuyển sinh của Bộ Công an.
và bốn mươi là ở cái bài thi đánh giá tuyển sinh của bộ công an
Là điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.

Với cái mục tiêu là nâng cao hơn nữa cái chất lượng nguồn tuyển.
Vào đào tạo ở các trường Công an Nhân dân.
Tôi mong muốn rằng thì các em tự tin đăng ký thi tuyển.
Vào các trường Công an Nhân dân để thực hiện cái ước mơ của bản thân.
Cũng như khẳng định cái năng lực trình độ của mình.
Và đây cũng là cơ hội để các em kiểm tra lại cái kiến thức của bản thân.
Trước khi đăng ký thi vào các trường Công an Nhân dân.
Tôi lưu ý các em học sinh cần nghiên cứu kỹ.
Các quy định về công tác tuyển sinh của Bộ Công an.
Đặc biệt là khai báo trung thực về lý lịch của bản thân và gia đình.
Xác định các tiêu chuẩn về sức khỏe để tránh trường hợp.
Khi các em đã trúng tuyển đến các học viện trường Đại học Công an Nhân dân.
Khi kiểm tra về sức khỏe, về tiêu chuẩn chính trị.
Không đảm bảo tiêu chuẩn.
Trả về địa phương thì ảnh hưởng đến quyền lợi của các em.
Đối với các em đã đủ cái điều kiện về sơ tuyển.
Thì các em nên tập trung vào những kiến thức.
Và đặc biệt là những cái kiến thức mà chúng tôi đã công bố.
Trong cái dạng thức đề thi để ôn thi.
Làm sao đạt kết quả thi cao nhất trong cái kỳ thi trung học phổ thông.
Cũng như là cái kỳ thi của Bộ Công an.
Và Cục Đào tạo Bộ Công an sẽ phối hợp đối với công an các đơn vị địa phương.
Các lực lượng chức năng để làm sao tổ chức cái kỳ thi.
Năm nay một cách an toàn, nghiêm túc, chất lượng nhất.
Để có thể lựa chọn được những cái em học sinh.
Có đầy đủ những kiến thức, phẩm chất.
Vào công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn xã hội, thí sinh.
Ủng hộ cái cách thi tuyển mới của Bộ Công an.
Xin được cảm ơn Thiếu tướng với những thông tin vừa rồi.